Một thành phố thông minh, đô thị thông minh với nhiều tiện ích phục vụ cho người dân. Lợi thế, tiềm năng nhiều nhưng cũng có không ít thách thức đặt ra đối với Hà Nội trong quá trình thực hiện. Thời gian qua, thành phố Hà Nội đã ứng dụng nhiều công nghệ tiên tiến vào việc điều hành và quản lý mạng lưới giao thông trong thành phố.
Đầu giờ sáng, tại khu vực nhà chờ xe buýt nhanh BRT 01 Kim Mã, bến xe Lương Yên, đã có rất đông hành khách đứng chờ xe.
Thay vì sử dụng vé giấy, hành khách trên tuyến xe buýt này sử dụng loại vé điện tử có gắn chip.
Chỉ với một chiếc thẻ được quẹt ở cổng soát vé, hành khách có thể lên hoặc xuống nhà chờ mà không mất thời gian mua vé, kiểm tra vé.
Đây là phương thức thanh toán hiện đại, tiện lợi cho việc giao dịch và nạp thẻ của hành khách, kiểm soát doanh thu.
Đồng thời giúp cơ quan quản lý nhà nước và đơn vị vận hành thu thập thông tin về nhu cầu đi lại.
Phục vụ công tác quy hoạch mạng lưới tuyến, điều chỉnh dịch vụ hợp lý nhằm khuyến khích, thu hút người dân sử dụng phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Bên cạnh đó, các nhà chờ đều được lắp đặt cổng kiểm soát ra vào, hệ thống camera giám sát, thiết bị bán vé và đường truyền internet.
Tại 23 nhà chờ dọc tuyến, xây dựng phần mềm phát hành thẻ, nạp tiền, quản trị dữ liệu khách hàng tại liên doanh.
Và Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải.
Hệ thống vé điện tử này được thành phố Hà Nội áp dụng từ tháng 10 năm 2018 và đến nay đã mang đến những hiệu quả nhất định.
Khi mà mình qua bến thì mình chỉ cần dí qua cái hàng rào điện tử và mình không cần.
Phải xuất trình cho những người hoặc là cứ như thế và mình đi qua cái là coi như mình đi lên xe.
Mình không cần phải có cái sự giám sát của một nhân viên nữa.
Tôi đi cái này thì tôi thấy rất là có hiệu quả, bởi vì cái thứ nhất là nó nhanh gọn.
Thứ hai thì sau khi mà dùng cái thẻ điện tử thì tôi thấy vô cùng là tiện lợi.
Nghĩa là không bị mất thời gian lắm mà đến một cái là có thể quẹt thẻ là mình vào được luôn.
Nên là tôi thấy là khi mà nhà ga mà mở ra cái chương trình này tôi rất ủng hộ.
Nếu như là mạng lưới giao thông mà mở rộng ra được thì cũng nên phổ biến cho tất cả các hệ thống.
Để thuận lợi cho mọi người dân đi lại thuận lợi hơn để giảm lại cái ùn tắc giao thông.
Ngoài việc ứng dụng công nghệ thông tin trên một số tuyến xe buýt.
Người dân tại các quận nội thành Hà Nội nhiều tháng nay được tiếp cận với hệ thống hỗ trợ tìm kiếm.
Và thanh toán phí trông giữ xe qua điện thoại thông minh iParking.
Tại các điểm trông giữ xe.
Thay vì phải loay hoay tìm điểm đỗ và trả phí trông giữ xe ô tô với nhiều mức giá không rõ ràng.
Thông qua ứng dụng iParking này.
Người dân có thể tìm được điểm đỗ xe trong khu vực nội thành một cách nhanh chóng.
Cơ quan quản lý và doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ trông giữ xe.
Cũng đã tối giản được nhiều thao tác, thủ tục mà vẫn nâng cao được hiệu quả quản lý, kinh doanh.
Từ 17 mô hình thí điểm, thành phố Hà Nội đã nhân rộng mô hình này lên đến gần 150 điểm.
Và nhận được sự ủng hộ tích cực từ người dân. Tôi thường xuyên là lên.

Bên cạnh đó, người dân thủ đô còn có thể tránh được các tuyến đường ngập lụt.
Trên địa bàn thành phố trong mùa mưa bão nhờ ứng dụng HSDC Map được cài trên điện thoại di động.
Với ứng dụng này, người dân có thể nhận được các cảnh báo ngập lụt.
Gợi ý chỉ đường, thông tin mực nước, lượng mưa, cung cấp hình ảnh của điểm ngập lụt.
Giúp người dùng tránh được những đoạn đường bị ngập và di chuyển an toàn hơn.
Về mặt nội dung của ứng dụng HADCMS mà công ty ban hành.
Thì có thứ nhất là về phần cảnh báo úng ngập trực tiếp từ trung tâm.
Khi mà có xảy ra úng ngập trên địa bàn công ty quản lý.
Thứ hai là người sử dụng có thể xem được là tình trạng là camera.
Tại 16 điểm úng ngập. Tình trạng mưa tại các điểm lắp đặt máy đo mưa 43.
Điểm đo mưa và trên toàn thành phố Hà Nội.
Người dân cũng có thể thao tác, trao đổi thông tin với trung tâm giám sát qua hình ảnh.
Và thông tin gửi về qua một cái mô đun gửi thông tin.
Và đặc điểm nữa là hệ điều hành này, phần mềm này có thể là sử dụng được để tìm đường.
Hướng dẫn chỉ đường tránh qua những các điểm úng ngập.
Thời gian qua.
Thành phố Hà Nội đã ứng dụng nhiều công nghệ tiên tiến.
Vào việc điều hành và quản lý mạng lưới giao thông trong thành phố.
Đây là những bước đi đầu tiên của Hà Nội trong việc xây dựng hệ thống giao thông thông minh.
Tiến tới xây dựng thành phố thông minh.
Theo kế hoạch, tiến trình xây dựng thành phố thông minh của Hà Nội trải qua 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ nay đến năm 2020 sẽ hình thành cơ bản các thành phần cốt lõi của thành phố thông minh.
Bao gồm nền tảng cơ sở hạ tầng, các cơ sở dữ liệu cốt lõi.
Xây dựng chính quyền điện tử, xây dựng các hệ thống thông minh trong các lĩnh vực thiết yếu.
Giáo dục, y tế, giao thông, du lịch, an toàn xã hội và môi trường.
Thực hiện lộ trình đến năm 2020, những năm qua, Hà Nội chú trọng trong việc xây dựng hệ thống.
Chính quyền điện tử liên thông, cung cấp các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 cho người dân.
Hiện nay, thành phố Hà Nội đã hoàn thành triển khai diện rộng hệ thống một cửa điện tử.
Dùng chung ba cấp của thành phố, tích hợp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Đến 22 sở, ban ngành, 30 quận huyện, 584 xã, phường, thị trấn.
Đồng thời tích hợp chữ ký số chuyên dùng của chính phủ.
Thành phố đã có 1.055 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Chiếm 55% tổng số các dịch vụ công đang triển khai.
Trong đó có 916 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 139 dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Không những thế, thành phố Hà Nội đã xây dựng xong cơ sở dữ liệu dân cư.
Cho hơn 7,5 triệu người dân đang tiếp tục xây dựng cơ sở dữ liệu.
Về 3,7 triệu mảnh đất, cơ sở dữ liệu về sức khỏe của người dân, doanh nghiệp.
Triển khai kết nối, chia sẻ thông tin nhằm nâng cao hiệu quả điều hành trên các lĩnh vực.
Thời điểm này, thành phố ưu tiên xây dựng các hệ thống thông minh.
Trong một số lĩnh vực nóng như giao thông, du lịch, y tế, môi trường.
Trong năm 2019 này thì tiếp theo cái.
Chương trình về ứng dụng và chúng tôi coi như là một cái giải pháp đột phá.
Trong một quản lý điều hành giao thông là ứng dụng giao thông thông minh.
Chúng tôi cũng báo cáo thành phố đã được thành phố cho phép.
Triển khai số hóa cái hạ tầng, kết cấu hạ tầng giao thông.
Và xây dựng cái bản đồ giao thông trực tuyến để cung cấp cái tình hình giao thông trực tuyến.
Giúp cho người dân lựa chọn được các phương án tổ chức đi lại thuận tiện.
Trong khi mà chúng ta giao thông trên đường một cách trực tuyến.
Để xây dựng thành phố thông minh, thành phố đặc biệt chú trọng nguồn nhân lực.
Trong lĩnh vực công nghệ, từ việc tăng cường đào tạo, xây dựng đội ngũ cán bộ.
Quản lý có tư duy công nghệ, sử dụng thành thạo các ứng dụng công nghệ thông tin.
Để hình thành một thế hệ công chức điện tử cho tới việc kết nối với mạng lưới.
Các nhà khoa học, trí thức trẻ để tập hợp trí tuệ xây dựng thành phố thông minh.
Thành phố khuyến khích nghiên cứu các ứng dụng thông minh, giải pháp thông minh.
Trên tất cả các lĩnh vực của đời sống, xây dựng thành phố thông minh đang trở thành.
Xu thế toàn cầu, nhất là ở các thành phố lớn. Với thủ đô Hà Nội, xây dựng thành phố thông minh.
Nhằm hướng tới cuộc sống tốt đẹp cho người dân, lấy người dân làm trung tâm.
Là quan điểm nhất quán của chính quyền thành phố trong quá trình triển khai thực hiện.
Thành phố thông minh không chỉ giúp người dân, doanh nghiệp tiết kiệm thời gian.
Chi phí mà còn bảo đảm minh bạch, hạn chế tiêu cực, nhũng nhiễu của bộ máy công quyền.
Hòa cùng với xu thế chung của thế giới với một lộ trình rõ ràng cùng những bước đi thận trọng.
Thành phố Hà Nội phấn đấu là địa phương đi đầu trong cả nước xây dựng thành phố thông minh.
Tự tin đứng trong mạng lưới của các thành phố thông minh trong khu vực và trên thế giới trong tương lai không xa.